Nơi bị thiệt hại sau cuộc tấn công của Iran. Tổng tham mưu trưởng quân đội Israel, tướng Herzi Halevi cho hay việc Iran tấn công bằng rất nhiều máy bay không người lái và tên lửa sẽ vấp phải phản ứng.
Trước đó, hồi chiều qua, nội các chiến tranh Israel đã tiến hành cuộc họp thứ hai liên tiếp trong chưa đầy 24 giờ để thảo luận về biện pháp đáp trả Iran.
Một số nguồn tin giấu tên cho hay, dù chưa thống nhất về thời gian và cách thức đáp trả, song Israel sẽ tấn công trả đũa Iran một cách mạnh mẽ và rõ ràng.
Quyết định này nhằm phát đi thông điệp Israel sẽ không cho phép một vụ tấn công quy mô như vậy nhằm vào nước này diễn ra mà không bị giáng trả.
Về phần mình, Bộ Ngoại giao Iran một lần nữa khẳng định cuộc tấn công trả đũa Israel hôm 13 tháng 4 là hành động tự vệ chính đáng của nước này.
Khẳng định dù không muốn căng thẳng gia tăng, song Tehran sẽ phản ứng ngay lập tức và mạnh mẽ hơn trước nếu Israel có động thái đáp trả.
Các nhà lãnh đạo thế giới đã và đang kêu gọi Israel không trả đũa Iran.
Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây cũng khẳng định Washington sẽ không tham gia vào bất kỳ hành động trả đũa nào của Israel nhằm vào Iran.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Yemen, ông Hans Grundberg đã bày tỏ quan ngại về căng thẳng ngày càng leo thang ở Yemen.
Đồng thời cảnh báo tiến trình hòa bình ở quốc gia Trung Đông này có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong bối cảnh xung đột khu vực ngày càng lan rộng.
Quan chức Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo việc không đạt được lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Cũng như các hoạt động thù địch ở Biển Đỏ và Vịnh Aden đang làm tăng nguy cơ leo thang căng thẳng hơn nữa.
Là người khởi xướng tiến trình chính trị ở Yemen, ông Grundberg đã và đang làm trung gian cho các nỗ lực.
Nhằm đảm bảo lệnh ngừng bắn lâu dài giữa lực lượng Houthi và chính quyền được quốc tế công nhận của Yemen.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã không ngừng tấn công các tàu chở hàng của nhiều nước ở Biển Đỏ.
Kể từ khi xung đột Israel-Hamas bắt đầu nổ ra vào tháng 10 năm 2023.
Để đáp trả các cuộc tấn công của Houthi, Mỹ và Anh đã tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào nhiều cơ sở của Houthi ở Yemen.
Kể từ tháng 1 năm 2024. Tuy nhiên, động thái của Mỹ và Anh vẫn không ngăn chặn được nhóm này.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh tính chất nghiêm trọng của những căng thẳng gần đây giữa Iran và Israel.
Đồng thời kêu gọi sự hợp tác trong khu vực và hỗ trợ quốc tế để thúc đẩy an ninh chung.
Vụ đâm sao xảy ra tại một nhà thờ ở thành phố Sydney của Australia đã được cảnh sát nước này.
Xác định là một vụ khủng bố có động cơ tôn giáo và được thúc đẩy bởi chủ nghĩa cực đoan.
Ít nhất 4 người bị thương trong vụ tấn công bằng dao xảy ra tại nhà thờ Assyria ở Waverly.
Ngoại ô phía tây của Sydney vào hôm 15 tháng.
Theo cảnh sát, sau khi xem xét tất cả các tài liệu thì đây là một vụ khủng bố.
Vụ tấn công được coi là hành động cực đoan có động cơ tôn giáo nhằm đe dọa dân chúng.
Cả giáo dân tại nhà thờ và những người theo dõi buổi lễ được phát trực tiếp.
Cảnh sát địa phương cũng cho biết nghi phạm được cảnh sát biết đến.
Nhưng không nằm trong danh sách các đối tượng khủng bố bị theo dõi.
Được biết, cảnh sát đã phải dẹp nhiều vụ đụng độ bên ngoài nhà thờ Assyria.
Khi đám đông giận dữ yêu cầu trị tội kẻ gây ra vụ việc.
Đây là vụ tấn công bằng dao thứ hai chỉ trong vòng 3 ngày qua tại thành phố đông dân nhất của Australia.
Sau vụ việc tại trung tâm mua sắm Westfield Bondi Junction khiến 6 người thiệt mạng.
Và 12 người bị thương vào hôm 13 tháng 4.
Ngoại trưởng Na Uy vừa thông báo nước này.
Đã đạt được thỏa thuận an ninh với Ukraine nhằm cung cấp hỗ trợ.
Về quân sự, chính trị, tài chính và nhân đạo lâu dài cho Kiev.
Na Uy cho biết thỏa thuận trên thể hiện cam kết chính trị rõ ràng của nước này.
Trong việc tiếp tục sát cánh cùng Ukraine.
Lễ ký thỏa thuận chính thức sẽ sớm diễn ra dù thời điểm chính thức chưa được ấn định.
Hiện Ukraine đang tìm cách tăng cường quan hệ với các đồng minh.
Và kêu gọi các quốc gia này cung cấp vũ khí và đạn dược.
Trước đó, Ukraine đã ký các hiệp định an ninh song phương với một số quốc gia khác.
Trong đó có Anh, Pháp và Đức.
Na Uy đã cam kết viện trợ dân sự và quân sự 6,9 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong giai đoạn từ năm 2022 đến năm 2025.
Ngày hôm qua theo giờ địa phương, phiên tòa xét xử hình sự đối với ông Donald Trump.
Đã bắt đầu diễn ra tại New York.
Đây là phiên tòa đầu tiên mang tính lịch sử đối với một cựu tổng thống Mỹ.
Và có thể là bước ngoặt đối với cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn.
Khi mà ứng cử viên của Đảng Cộng hòa này đang tìm cách.
Trở lại nắm quyền.
Ông Trump trở thành cựu tổng thống Mỹ đầu tiên phải đối mặt với tòa án hình sự.
Khi bị cáo buộc trả tiền để mua chuộc một diễn viên phim người lớn.
Cụ thể, các công tố viên New York đã cáo buộc cựu Tổng thống Mỹ làm giả hồ sơ.
Để che đậy khoản thanh toán 130.000 đô la Mỹ.
trong những ngày cuối cùng của chiến dịch tranh cử tổng thống năm hai nghìn mười sáu
Số tiền này được cho là để mua chuộc sự im lặng của diễn viên phim người lớn.
Ông Trump phủ nhận mối quan hệ này.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến tháng 5 năm 2024.
Nếu bị kết án, ông Trump có khả năng phải đối mặt với án tù.
Nhưng các chuyên gia pháp lý cho rằng điều này khó xảy ra.
Mặc dù vậy, viễn cảnh trên vẫn là đòn giáng mạnh vào nỗ lực tranh cử của vị cựu tổng thống này.
Hồi tuần trước, ông Trump cho biết ông sẽ tự bào chữa, một động thái được cho là rất rủi ro.
Việc duy trì hay từ bỏ các nhà máy điện hạt nhân là vấn đề gây tranh cãi giữa các đảng phái ở Đức.
Trong khi đó, theo khảo sát, hơn một nửa số người Đức.
Phản đối việc từ bỏ năng lượng hạt nhân.
Và ở phía đông của nước Đức thì tỷ lệ phản đối còn nhiều hơn đáng kể.
Theo kết quả khảo sát, 51,6% số người được hỏi coi việc loại bỏ năng lượng hạt nhân là một sai lầm.
Trong khi chỉ 28,4% ủng hộ quyết định này và 20% không có ý kiến.
Cuộc khảo sát đã được tiến hành với sự tham gia của hơn 1.000 người trong độ tuổi từ 18 đến 79.
Mặc dù số người được hỏi không lớn, nhưng nhóm được khảo sát đã phản ánh tâm trạng chung của người dân Đức.
Thị trường năng lượng đã thay đổi đáng kể từ khi các lò phản ứng hạt nhân cuối cùng của Đức ngừng hoạt động.
Theo đó, giá điện tiêu dùng trung bình đã giảm 17%.
Tuy nhiên, nhà kinh tế học Veronica Grimm chắc chắn rằng giá điện tiêu dùng ở Đức sẽ còn thấp hơn nữa.
Nếu các lò phản ứng hạt nhân nói trên không ngừng hoạt động.
Ngoài vấn đề chi phí, nhiều người phản đối việc bỏ năng lượng hạt nhân còn chỉ trích thực tế là năm ngoái.
Lần đầu tiên kể từ năm 2006, Đức đã nhập khẩu nhiều điện hơn so với xuất khẩu.
Thưa quý vị, Tesla, công ty chế tạo xe điện lớn của Mỹ, sẽ sa thải hơn 10% lực lượng lao động.
Trong bối cảnh hãng này phải đối mặt với nhu cầu xe điện giảm và thị trường cạnh tranh gay gắt.
Thông báo được trang công nghệ Electrek đưa ra vào ngày hôm qua, viện dẫn thông tin nội bộ của Tesla.
Theo báo cáo thường niên mới nhất tính đến cuối năm ngoái, hãng ô tô điện lớn nhất thế giới.
Tính theo giá thị trường này có hơn 140.400 nhân viên trên toàn cầu.
Việc cắt giảm nhân sự sẽ ảnh hưởng tới khoảng 15 nhân viên.
Trang Electrek dẫn tuyên bố của giám đốc điều hành Tesla ông Elon Musk.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tìm cách cắt giảm chi phí và tăng năng suất.
Trong bối cảnh công ty đang chuẩn bị cho giai đoạn tăng trưởng tiếp theo.
Hiện Tesla chưa đưa ra bình luận về thông tin mà Electrek đã đăng tải.
Trước đó, hồi tháng 2 năm ngoái, Tesla cũng đã phải cắt giảm 4% nhân sự tại New York của Mỹ.
Hãng cũng đã hủy bỏ kế hoạch cho ra đời một mẫu xe mới.
bài tập ba
Bài tập về nhà dường như là một cụm từ ác mộng với nhiều học sinh.
Đã bao giờ quý vị nghe thấy con em mình than phiền rằng?
Con có nhiều bài tập quá, con mệt mỏi vì bài tập về nhà chưa ạ?
Và có lẽ nhiều phụ huynh cũng chứng kiến cảnh con em mình làm đến khuya.
Cũng chưa hết bài tập của một ngày, chứ chưa nói đến khối lượng khổng lồ bài tập vào những ngày cuối tuần.
Vậy thử hỏi thời gian nào để các em vui chơi, giải trí, giải tỏa áp lực học hành?
Câu hỏi này cũng đang được ngành giáo dục của nhiều quốc gia đặt ra.
Và sau khi cân nhắc thì nhiều nước cũng đã đề xuất cắt giảm lượng bài tập về nhà.
Dành cho học sinh, đặc biệt là trẻ nhỏ, trong đó có Ba Lan.
Sự thay đổi được chính phủ Ba Lan tiến hành trong bối cảnh đang có cuộc thảo luận rộng rãi.
Trong xã hội nước này về nhu cầu hiện đại hóa hệ thống giáo dục.
Tuy nhiên, cũng còn một số vấn đề mà ngành giáo dục Ba Lan cần phải giải quyết.
Và câu chuyện này sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Chính phủ Ba Lan đã ban hành lệnh cấm giao bài tập về nhà.
Theo nghị định, giáo viên không còn phải giao bài tập về nhà bắt buộc cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 4.
Từ lớp 4 đến lớp 8, bài tập về nhà có thể có, có thể không và không tính điểm.
Khi tôi đọc nghiên cứu về sức khỏe tâm thần của trẻ em.
Tình trạng quá tải trong học tập dẫn đến lý do các em bị trầm cảm.
Căng thẳng hoặc mất hứng thú học tập.
Một trong những yếu tố có thể loại bỏ nhanh nhất những gánh nặng này.
Là cấm giao bài tập về nhà.
Tuy nhiên, không phải ai cũng thích sự thay đổi này.
Ngay cả bố mẹ của Ola cũng có ý kiến khác nhau.
Nếu có thể làm được điều gì đó khiến học sinh thích trường học hơn.
Thì điều đó có thể sẽ tốt cho các cháu và cho cả nhà trường.
Có vẻ như bài tập về nhà là nguyên nhân chính khiến trẻ em không thích đến trường.
Vì vậy tôi thật sự hy vọng rằng.
Về lâu dài, đây sẽ là một sự thay đổi để mọi điều tốt hơn.
Tôi không hài lòng lắm vì bài tập về nhà mới giúp trẻ thực sự nhớ bài đã học.
Và giúp phụ huynh nắm được những gì trẻ đã thực sự học được, cũng như những gì diễn ra ở trường.
Các quy định mới về bài tập về nhà đã được thúc đẩy.
Sau khi một cậu bé 14 tuổi có phát biểu thẳng thắn.
Tại một cuộc vận động tranh cử của Thủ tướng trước khán giả cả nước vào năm 2023.
Có bài tập về nhà phải làm vào cuối tuần, rồi bài kiểm tra vào thứ hai.
Chúng cháu được giao quá nhiều bài tập về nhà, đến nỗi không có thời gian để.

các trường hợp đã được phát triển
Ba Lan đã trải qua nhiều cuộc cải tổ gây tranh cãi.
Hầu hết mọi chính phủ mới đều cố gắng thực hiện những thay đổi.
Khiến đa số giáo viên, phụ huynh bối rối và chán nản.
Các giáo viên cho rằng sự việc diễn ra quá nhanh, quá vội vàng, không có sự tư vấn.
Nghị định đã được ban hành và nó phải được thực hiện.
Nhưng lẽ ra chính phủ nên có sự tham vấn từ phía giáo viên.
Các cuộc tranh luận về số lượng bài tập về nhà phù hợp cũng đang diễn ra trên toàn cầu.
Một số nghiên cứu cho thấy.
Bài tập về nhà mang lại rất ít lợi ích cho học sinh nhỏ tuổi.
Trong khi các chuyên gia cho rằng bài tập về nhà có thể giúp các em.
Học cách phát triển thói quen học tập và khái niệm học thuật.